Không chỉ là quốc gia đa tôn giáo, Việt Nam còn là quốc gia đa dân tộc.
Mỗi dân tộc đều lưu giữ những hình thức tín ngưỡng khác nhau.
Tạo nên sự đa dạng trong đời sống tâm linh và tinh thần của nhân dân.
Tuy nhiên, trong xu thế phát triển, bên cạnh những mặt tích cực vẫn còn tồn tại.
Và phát sinh những tiêu cực, ảnh hưởng vào sinh hoạt tín ngưỡng tôn giáo.
Vì vậy, xây dựng các hoạt động văn hóa tôn giáo, tín ngưỡng văn minh, lành mạnh.
Có vai trò quan trọng hình thành và đảm bảo nếp sống văn minh của xã hội.
Tín ngưỡng dân gian và tôn giáo đóng vai trò vô cùng quan trọng trong đời sống của người Việt.
Tuy nhiên, bên cạnh những nét đẹp thì vẫn có những biểu hiện xấu.
Xí trong thực hành tín ngưỡng và tôn giáo.
Đây là những hình ảnh gây xôn xao mạng xã hội về việc người dân lập bàn thờ.
Tổ chức cúng bái một con rắn xuất hiện cạnh ao đình thuộc khu phố Tam Lư.
Phường Đồng Nguyên, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh khi một lễ hội diễn ra.
Còn đây là hình ảnh một phụ nữ làm lễ cầu an tại chùa Hương Tích ở Hà Tĩnh.
Nhưng sau đó có biểu hiện mê tín dị đoan, nhập đồng thần hủ, la hét.
Còn những người xung quanh thì quỳ lạy.
Tôi xem những cái clip đấy và thực sự là tôi rất là bất ngờ. Và với những cái truyền thống văn hóa của Việt Nam thì tôi thấy đây là những cái hành động.
Rất là phản cảm và đi ngược với cả thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Hiện tượng hay là những cái hành động cuồng tín đấy thì chúng ta cần phải bài trừ.
Và cần phải dẹp bỏ để nó sẽ không bị ảnh hưởng tới người dân.
Những sự việc như vậy xuất hiện ngày một nhiều.
Tuy rằng cơ quan chức năng đã xử lý theo quy định.
Tuy nhiên, câu chuyện đáng nói là sự mê tín dị đoan đến mức u mê.
Mê muội của một bộ phận người dân đang làm xấu đi những hình ảnh thực hành.
Nghi lễ thờ cúng tốt đẹp của người Việt.
Vài năm gần đây, cùng với sự phát triển của mạng xã hội.
Hiện tượng mê tín dị đoan đã có tín hiệu bùng lên ngay trên không gian mạng.
Một số nhà tâm linh tự xưng đã tìm mọi cách khuếch trương bản thân thông qua mạng xã hội.
Một thị trường tâm linh phủ đầy trên khắp các nền tảng mạng xã hội như TikTok, Facebook hay YouTube.
Nhiều người trở thành nạn nhân của những trò lừa đảo tâm linh.
Tiền mất và rước vào thân những lo lắng bất an.
Trà có lẽ là một trong rất nhiều trường hợp vì quá áp lực vào việc học mà tìm đến bói toán.
Bói bài Tây là một hình thức mà học sinh, sinh viên thường truyền tai nhau và rủ nhau đi xem.
Nhất là vào thời điểm thi cử căng thẳng.
Mình nghĩ là 90% những người tìm đến những cái lúc xem bóng.
Ấy đều là.

nhưng thì có hai phần đẹp nhất trong đó là
Cái lời khuyên của họ hay là những cái lời mà.
người ta sẽ tự hào như thế nào
do đó trong đời chúng tôi sao mới tự hào
mình sẽ tự hào như thế nào
Ta trục lợi.

Là nhiều lúc.

Cố gắng.
một lần nữa thì chúng tôi sẽ tự hào như thế nào
Nhiều người đã sập bẫy qua lời hù dọa của những người tự xưng là cô cậu thầy trên mạng xã hội.
Nhiều đối tượng lợi dụng hình thức tâm linh online để trục lợi và chiếm đoạt tài sản.
Người em lừa được ít nhất là thường là một vài trăm nghìn.
Người lừa được nhiều là một vài triệu.
Người nào trong nhóm em mà kiếm được nhiều tiền cho em về thì em sẽ trả.
Trích lại hoa hồng phần trăm cho các bạn ấy nhiều ạ.
Chúng tôi tiếp xúc rất nhiều những người như vậy.
Làm nghề thờ cúng rồi làm trang mạng.
Thì hỏi họ thì họ không phải là người nghiên cứu.
Họ học theo nhau và học được một số bài ở trên mạng để câu like hoặc là thậm chí để lợi dụng.
Những người mà tin, nghe rõ ràng cái đó là truyền bá mê tín dị đoan.
Niềm tin tâm linh giúp cho con người gửi gắm tinh thần để nương tựa.
Niềm tin đặt đúng nơi, đúng chỗ, trong sáng và lành mạnh.
Là điều vô cùng tốt đẹp.
Đã theo công việc hầu đồng hơn 30 năm nay.
Nghệ nhân ưu tú Nguyễn Tất Kim Hùng được giới thanh đồng trong cả nước mến mộ và tin tưởng.
Chứng kiến nhiều giá chầu uy nghiêm tại các đền đài trên cả nước.
Nghệ nhân Kim Hùng cho rằng có những giá trị của thực hành tín ngưỡng đang bị bóp méo.
Khi hầu chúng tôi đều là tỉnh táo chứ đừng nói là mê.
Chứ không mê muội gì đâu, không có mê.
Khi tôi hầu thì tôi vẫn đang tỉnh táo, bên ngoài làm cái gì tôi vẫn biết.
Chứ đừng bảo là lúc đấy mê đi thánh thần ngày nhập chúng tôi không biết gì, không có chuyện đấy.
Tôi ba mươi mấy năm hội thánh thì không có chuyện đấy đâu.
Đấy, thì là có thể đấy là người ta cứ tạo nên.
Đấy, để cho để nên là linh thiêng, thực tế linh thiêng hay không đều là do con người, linh tại ngã, bất linh tại ngã.
Đừng làm những cái trò mà u mê và để dẫn dắt con người vào sự cuồng tín.
Bản thân những người thực hành tín ngưỡng tôn giáo cần nhận thức rõ vai trò của mình.
Trong việc giữ được bản chất lành mạnh.
Trong sáng và hướng thiện của các tín ngưỡng dân gian.
Và người dân khi tham gia thực hành tín ngưỡng thờ cúng.
Cần có chính kiến của bản thân để hành xử đúng đắn và văn minh trong hoạt động lễ bái.
Vì xã hội ngày càng phát triển rồi.
Chứ không phải như xã hội thời ngày xưa phong kiến các đấy là dùng cái sự mê tín để dẫn dắt con người.
Để làm cho đất nước nhiều khi bị ảnh hưởng.
Chúng ta phải chính kiến đấy là mình sống được tốt đời thì sẽ đẹp được đạo.
Chứ đừng thấy là những hiện tượng gì thấy hơi lạ.
Lạ lạ lạ một cái là thôi là coi như đấy đấy là thánh là thần, điều đấy không phải đâu.
Cái việc thực hành tín ngưỡng thờ mẫu ở một số địa phương.
Và nhất là một số thanh đồng thực hành tràn lan, tràn lan.
Các cái di tích không thể là nơi thờ thánh mẫu.
Hoặc thờ các vị thần không liên quan tín ngưỡng thờ mẫu.
Thì hiện nay đã thành những cái nơi là thực hành tín ngưỡng thờ mẫu.
Và tổ chức hầu đồng và tổ chức cái giao lưu liên hoan nghi lễ chầu văn.
Đó là một cái sáng tạo lệch chuẩn.
Để đấu tranh với tình trạng này.
Các cơ quan chức năng cần phải tuyên truyền về hệ lụy của mê tín dị đoan.
Và có sự ngăn chặn kịp thời từ phía chính quyền địa phương.
Từ các cơ sở thờ tự, các ban quản lý di tích.
Hàng năm thì chúng tôi đều có cái tuyên truyền.
Và có mời tất cả các người trông nom trụ trì.
Rồi các tiểu ban quản lý di tích của địa phương.
Cũng như các đồng chí lãnh đạo của các cấp đều có tổ chức tập huấn.
Để mình làm sao.
Để các bác thấu hiểu được và nhân dân trên địa bàn phường.
Cũng hiểu được cái việc tín ngưỡng trên địa bàn của phường.
Cũng như trên địa bàn của quận mình.
Việt Nam là quốc gia đa tín ngưỡng tôn giáo.
Với 95% dân số có đời sống tín ngưỡng tôn giáo.
Hơn 26,5 triệu tín đồ các tôn giáo, chiếm 27% dân số.
Trong quá trình lãnh đạo cách mạng.
Đảng và Nhà nước Việt Nam luôn thực hiện nhất quán.
Chính sách tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Và quyền tự do không tín ngưỡng tôn giáo của mọi người.
Các quyền này được ghi nhận trong Hiến pháp 2013.
Luật Tín ngưỡng tôn giáo năm 2016.
và Nghị định số 162/2017 NDCP của Chính phủ.
Đã tạo khuôn khổ pháp lý vững chắc cho việc bảo đảm tốt hơn.
Quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Cúng sao giải hạn, rồi cũng lễ bái, cũng sùng sục.
Cũng đi xem bói, cũng này khác.
Thì cái đó có đúng không?
Thì theo tôi cái đó cần phải quy định cụ thể.
Chứ còn như luật chỉ nói là không được mê tín.
Nhưng mê tín như thế nào thì ra sao?
Hay như tôi nói là cái chuyện đốt vàng mã hay đốt hương.
Thì luật không thể quy định là đốt bao nhiêu vàng mã trong một cái buổi.
Chẳng hạn như là tế lễ hoặc là cúng.
Không thể quy định cụ thể được.
Nhưng ở hương ước người ta có thể quy định.
Tôi thấy đi một số nơi người ta quy định.
Chẳng hạn như là đi đám ma thì được bao nhiêu vòng hoa.
Rồi kể cả tức là cỗ cưới bao nhiêu mâm.
Cỗ các thứ bao nhiêu mâm.
Người ta quy định mâm như thế để nói rằng chỉ có, tức là.
Cái hương ước, quy ước của từng cộng đồng, của từng cơ quan đơn vị.
Thì mới có điều kiện quy định cho nó sát hợp.
Với cái đặc điểm của là từng cộng đồng dân cư.
Cũng như từng tập thể cơ quan đơn vị.
Tại Hội nghị Văn hóa Toàn quốc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh.
Xây dựng môi trường văn hóa lành mạnh, văn minh.
Gắn liền với đấu tranh không khoan nhượng với cái xấu.
Cái ác, cái phi văn hóa, phản văn hóa.
Bảo vệ những giá trị chân thiện mỹ.
Kịp thời chấn chỉnh những hành vi mê tín dị đoan, những tệ nạn xã hội.
Bản chất của tôn giáo và tín ngưỡng là làm phong phú đời sống tinh thần.
Hướng chúng ta đến những điều thiện, tránh xa điều ác.
Mang lại sự bình an về tinh thần cho cá nhân và cộng đồng.
Vì vậy, xây dựng các hoạt động văn hóa tôn giáo, tín ngưỡng văn minh, lành mạnh.
Là việc làm quan trọng, góp phần hình thành và đảm bảo nếp sống văn minh của toàn xã hội.